Đại hội đại biểu toàn quốc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam khóa 6, nhiệm kỳ 2020-2025 đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự đại hội, cùng dự có các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Nhiệm kỳ 2016-2020, hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam cơ bản hoàn thành tốt chức năng.
Nhiệm vụ được giao theo chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Giữ nòng cốt trong phát triển kinh tế tập thể.
Hợp tác xã trên địa bàn cả nước và địa phương, uy tín của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Ở trong nước và đối tác quốc tế dần được khẳng định.
Tại đại hội, các đại biểu đã chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Đó là mô hình hợp tác xã vẫn còn thấp, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Số hộ cá thể tham gia hợp tác xã tăng chậm, năng lực tài chính yếu.
Chất lượng nguồn nhân lực thấp, thiếu thông tin và khả năng tiếp cận nguồn lực thị trường, công nghệ lạc khẩu.
Bên cạnh đó, các chế tài pháp luật cũng trồng chéo gây khó khăn cho hoạt động của hợp tác xã.
Đại hội cũng đặt ra mục tiêu trong nhiệm kỳ mới.
Nhằm củng cố, đổi mới tổ chức và hoạt động của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.